Sơn đầu thú và giao nộp cho cơ quan công an một khẩu súng, 4 viên đạn bằng nhựa. Bản tin tiếp tục với một thông tin đến từ tỉnh Quảng Ngãi. Sau vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai mẹ con tử vong, vào chiều ngày hôm nay như chúng tôi đã đưa.
Trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi lại tiếp tục xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn nghiêm trọng giữa xe taxi và xe máy trên đoạn quốc lộ 24B thuộc xã Tịnh Hòa.
Xe taxi chạy hướng Tây Đông khi đến đoạn đường trên bất ngờ bị tai nạn, húc nhau với hai xe máy.
Vụ tai nạn làm người ngồi trên xe máy tên Phạm Minh Hân, 19 tuổi, ở thôn Định Tân, xã Bình Châu, huyện Bình Sơn tử vong tại chỗ.
Ba thanh niên khác đi trên hai xe máy bị thương nặng. Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được công an thành phố Quảng Ngãi tiếp tục điều tra.
Thực trạng đáng buồn này đã khiến dư luận xã hội lo ngại hơn bao giờ hết.
Và chỉ tính riêng trong 2 tháng đầu năm nay thì tai nạn giao thông đã khiến
Vâng, vậy là có nghĩa cứ một ngày trôi qua thì ta lại có gần 30 người ra đường tham gia giao thông và không về được với gia đình.
Trong tiêu điểm ngày hôm nay, bên cạnh nỗi đau của sự mất mát, chúng tôi muốn đề cập đến một góc độ khác gây thiệt hại về kinh tế từ các vụ tai nạn giao thông.
Để quý vị và các bạn cùng suy ngẫm.
Khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Việt Đức Hà Nội. Đã nhiều ngày nay, chị Trần Thị Hường ở Lục Ngạn, Bắc Giang.

chồng chị trụ cột lao động chính của gia đình nằm viện chị phải bỏ hết công việc chăm sóc
Trong cộng đồng, ngoài những trường hợp mà chúng ta đã xác định được là đã mắc bệnh. Vâng, xin cảm ơn ông ạ. Vâng, thưa quý vị và các bạn, với những thông tin mà giáo sư tiến sĩ đã cung cấp thì hy vọng rằng khán giả sẽ có thêm nhiều thông tin bổ ích để kịp thời phát hiện và phòng ngừa bệnh viêm não mô cầu, tránh để lại hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.